Qua 12 lần tổ chức, chương trình Mùa xuân cho em do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng Quỹ Bảo trợ trẻ em và nhiều đơn vị tài trợ phối hợp tổ chức đã hỗ trợ cho hơn 1 triệu trẻ em có thêm những điều kiện học tập, thụ hưởng các dịch vụ y tế, sinh hoạt hàng ngày được cải thiện hơn.
Tiếp nối chuỗi thành công đó, chương trình Mùa xuân cho em lần thứ 13 năm 2020 sẽ được tổ chức vào đầu năm 2021.
Cụ thể, sự kiện sẽ được diễn ra vào 20 h ngày 5 tháng 1 năm 2020 và được truyền hình trực tiếp trên kênh VTV2.
Qua chương trình này, ban tổ chức mong muốn sẽ mang tới cho các trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn những món quà ý nghĩa, thiết thực nhân dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Đồng thời, chương trình cũng được kỳ vọng sẽ thu hút thêm được sự quan tâm, tài trợ và đóng góp hơn nữa của các nhà hảo tâm trong nước và quốc tế.
Để đồng hành với các em nhỏ còn có hoàn cảnh khó khăn.
Trên khắp đất nước để các em có thêm cơ hội đến trường và có cuộc sống đủ đầy hơn.